Ùn tắc kẹt xe là một trong những vấn nạn lớn nhất mà thành phố Hồ Chí Minh đã và đang phải đối mặt.
Đã có nhiều giải pháp được đưa ra, trong đó có đề án làm việc lệch giờ, học lệch ca.
Đang được thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu khởi động trở lại.
Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia về đề án này.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 8,5 triệu xe gắn máy và gần 600.000 ô tô các loại.
Chưa kể lượng xe từ ngoài tỉnh vào thành phố.
Theo ước tính, lượng xe lưu thông trên địa bàn thành phố khoảng 10 triệu lượt mỗi ngày.
Và mỗi ngày, thành phố lại có hơn 1.000 xe các loại đăng ký mới.
Lượng xe khổng lồ, trong khi đó quỹ đất hạ tầng dành cho giao thông thiếu so với quy chuẩn.
Với nhu cầu lưu thông, diện tích mặt đường không đáp ứng nổi là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến kẹt xe trên toàn thành phố.
Thành phố đã triển khai và đề xuất nhiều giải pháp chống kẹt xe nhưng đến nay vẫn chưa kéo giảm được.
Một trong những đề xuất đáng chú ý thời gian qua đó là đề án làm việc lệch ca, học lệch giờ.
Từng được Ủy ban Nhân dân thành phố trình Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét.
Nhưng trong hơn chục năm qua, đã hai lần Hội đồng Nhân dân thành phố chưa thông qua đề xuất này.
Do còn nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận người dân thành phố.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu rà soát xây dựng lại đề án này.
Theo hướng có thể áp dụng cho một khu vực hoặc một nhóm đối tượng trước rồi triển khai nhân rộng.
Đề án lệch giờ của.
Các khu chế xuất rồi các cái cơ sở công sở cũng như là các văn phòng thì đã được nghiên cứu từ lâu.
Nhưng Hội đồng Nhân dân đã không thông qua cái đề án này vì nó còn có nhiều vấn đề còn phải trao đổi.
Về vấn đề lệch giờ có thể làm giảm ùn tắc giao thông hay không là một cái vấn đề quan trọng.
Hội đồng nhân dân trả lời, đặt câu hỏi đối với các tác giả của các đề án này.
Thì cũng chưa được thả lời thích đáng.
Nguyên nhân chính ở đây bây giờ việc ùn tắc giao thông có phải là do người đi làm gây ùn tắc hay không?
Thì chúng ta phải đặt vấn đề này trong cái nhìn tổng thể.
Đối với tình hình giao thông hiện nay ở thành phố.
Nó có thể ùn tắc bất cứ giờ nào, giờ cao điểm, giờ thấp điểm.
Mà kể cả chiều tối vẫn còn ùn tắc.
Nên là chưa được sự đồng thuận của người dân cũng như của Hội đồng Nhân dân thành phố là đương nhiên.
Đề án này muốn triển khai.
Mà đạt được hiệu quả hay không thì theo tôi cần phải có một cái nghiên cứu tổng thể.
Đánh giá lại cái vấn đề ùn tắc giao thông có phải chỉ có một nguyên nhân là do cán bộ công chức.
Hoặc là người lao động đi làm làm ùn tắc giao thông.
Phải có một cái điều tra khoa học và xã hội học để đánh giá lại cái vấn đề này.
Còn nếu lấy đề án này là để giải thích cho cái nguyên nhân là giảm ùn tắc giao thông thì tôi nghĩ là chưa đủ.
Vì cái vấn đề.
Ùn tắc giao thông hiện nay ở thành phố Hồ Chí Minh không phải chỉ có việc cán bộ viên chức.
Người lao động khi làm gây ùn tắc mà nó còn nhiều vấn đề khác.
Nên là muốn triển khai đề án này hiệu quả thì trước tiên cần phải làm thí điểm.
Ở một bộ phận khu vực của trung tâm, ví dụ như trên địa bàn quận nhất, quận 3.
Có những cơ sở văn phòng hay là các cái trụ sở cơ quan.
Rồi các cái trường học mình thí điểm lệch giờ nó có đạt hiệu quả hay không.
Nếu lệch giờ mà không đạt hiệu quả thì chúng ta phải nghiên cứu tìm thêm nguyên nhân.
Vì sao mà vấn đề ùn tắc giao thông của thành phố hiện nay vẫn đang là một vấn nạn.
Mà chưa có lời giải đáp.
Trong năm 2016, trên địa bàn thành phố có tới 37 điểm thường xuyên kẹt xe.
Ùn tắc kéo dài, cùng hàng chục điểm kẹt xe cục bộ khác.
Trong đó nặng nề nhất là tại khu vực trung tâm thành phố.
Các cửa ngõ, sân bay, bến xe, đường vào cảng, các tuyến cầu đường chính.